Dịch vụ. Trong phần đầu của chương trình, xin mời quý vị cùng đến với tỉnh Quảng Trị, địa phương đang ứng dụng dự án dân chấm điểm M-Score.
M-Score là công cụ khảo sát ý kiến của người dân và doanh nghiệp trong việc đánh giá chất lượng các thủ tục hành chính tại bộ phận một cửa.
Kết quả khảo sát cho thấy, từ khi triển khai dự án, mức độ hài lòng của người dân đối với dịch vụ hành chính công từng bước được nâng lên. Sáng kiến dân chấm điểm M-Score được tỉnh Quảng Trị tiếp.
Chỉ số M-Score cũng được gửi đến các đơn vị định kỳ hàng tháng, các đơn vị dựa trên chỉ số để có sự so sánh trong thay đổi của mình.
Như thái độ phục vụ của cán bộ, thời gian trả hồ sơ sớm và đúng hẹn, sơ đồ chỉ dẫn buồng bệnh rõ ràng, thông tin giá cả thuốc, bệnh tình được công khai minh bạch.
Khai thực hiện, sáng kiến dân chấm điểm M-Score tại Quảng Trị đã nhận được sự đồng hành của toàn thể hệ thống chính trị và nhân dân trên địa bàn.
Nhờ đó, sáng kiến đã đóng góp một phần không nhỏ để cải thiện dịch vụ hành chính công và y tế tại tỉnh Quảng Trị.
Kết quả đáng kể đến từ tác động của sáng kiến là tỉnh Quảng Trị đã ban hành hai nghị quyết chuyên đề để nâng cao chất lượng của các đơn vị phục vụ hành chính công trên địa bàn.
Và hàng trăm văn bản chỉ đạo, đôn đốc các đơn vị trong công tác chuyên môn nhằm phục vụ tốt hơn cho nhân dân.
Được biết, sáng kiến dân chấm điểm M-Score là một sản phẩm của startup Real Time Analytics do tiến sĩ Lê Đặng Trung sáng lập.
Xuất phát từ nhu cầu công việc của mình, anh Trung bắt đầu nghiên cứu thị trường và cùng các cộng sự thành lập một doanh nghiệp khởi nghiệp về ứng dụng công nghệ số trong thống kê đầu tiên ở Việt Nam.
Là người có hơn 15 năm kinh nghiệm trong lĩnh vực quản lý dự án và phân tích kinh tế xã hội.
Tiến sĩ Lê Đặng Trung, giám đốc điều hành của RTA, hiểu rất rõ những khó khăn.
Cũng như những công cụ cần thiết để phát triển công việc trong lĩnh vực thống kê học, một lĩnh vực vốn nhiều thách thức.
Ngay cả đối với những quốc gia giàu truyền thống phân tích số học như Mỹ, Pháp hay Đan Mạch.
Bản thân tôi cũng như là các anh em khác ở trong công ty đó thì đều là những cái người làm nghiên cứu và đã có rất nhiều năm.
Trên 17 năm đi thực hiện những cái khảo sát và tự mình là người trong cuộc.
Và chúng tôi xuất phát làm ra cái sản phẩm.
Real time survey là đầu tiên là để phục vụ cho chính mình.
Và chúng tôi biết là chúng tôi cần, với tư cách là một cái công ty đi làm khảo sát, chúng tôi biết chúng tôi cần cái công cụ gì.
Thì từ đấy chúng tôi làm ra được cái sản phẩm.
Ngoài sáng kiến dân chấm điểm M-Score, một trong những sản phẩm nổi bật khác của RTA là Real Time Survey.
Đây là một nền tảng phục vụ cho việc khảo sát được thay thế cho bảng hỏi giấy.
Những người tiến hành công việc này sẽ mang các loại thiết bị như điện thoại thông minh, máy tính bảng để tiến hành thực hiện.
Khảo sát tới đâu, nhập dữ liệu và số hóa tới đó.
Kết quả được gửi về trung tâm xử lý và ngay lập tức sẽ có luôn tất cả những phân tích, những bảng biểu cần thiết.
Như vậy, thay vì khảo sát trước đây phải làm trên giấy, một dự án khảo sát có thể sẽ phải chờ đến một năm hoặc là vài tháng.
Tùy theo quy mô để ra được kết quả.
Thì giờ đây, Real Time Survey có thể mang lại kết quả cho khách hàng theo thời gian thực.
Khảo sát ở trên giấy đó thì có rất là nhiều cái hệ lụy trong cái câu chuyện là điều tra viên có thể nhập sai, có thể nhập nhầm.
Rồi thậm chí là có thể làm không có đúng theo cái chuẩn mực đạo đức nữa.
Chẳng hạn họ có thể mang cái bảng hỏi giấy và ngồi ở quán cà phê vừa nhấp cà phê vừa điền dữ liệu, đúng không?
Còn đã làm ở trên cái platform real time survey đó thì cái khả năng đấy gần như không thể xảy ra.
Bởi vì mọi cái động thái như vậy đều được thuật toán tính toán và có những dữ liệu để có thể kiểm soát được.
Cái việc điều tra viên phải tuân thủ cái chuẩn mực.
Chi phí nó cũng rất là tốt, nó có thể theo như các cái nghiên cứu mà chúng tôi tổng hợp.

Chi phí nó có thể tiết kiệm được từ khoảng 60 đến 80% so với cái cách làm ở trên giấy.
Với các sản phẩm của mình, Real Time Analytics đã thực hiện hàng loạt các dự án quan trọng.
Tiêu biểu có thể kể đến như dự án điều tra, khảo sát chất lượng cuộc sống tại các nước châu Phi.
Với hợp đồng dài hạn với World Bank tại hơn 15 nước.
Chỉ số PAPI của UNDP, Ngân hàng Phát triển châu Á, Đại học North Carolina, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, tổ chức Oxfam.
Giống như là mình gãi đúng chỗ ngứa của họ.
Họ rất là thích, họ rất là đúng kiểu như là các anh chị bên UNDP mà áp dụng cho dự án Barbie á.
Thì họ đúng, coi như là hỗ trợ tuyển dụng rất là điều tra viên rất là nhanh.
Rồi dự án real time là ở bất kỳ đâu, ở Mỹ, ở Canada, ở Hà Nội.
Phòng họ đều có thể xem được tiến độ dự án đang như thế nào để họ có thể ra được những quyết sách phù hợp.
Chuyển đổi số đang là xu thế tất yếu, là chiến lược của chính quyền và doanh nghiệp trong kỷ nguyên 4.0.
Là ứng dụng công nghệ thông tin để số hóa hoạt động của người.
Dân và thống kê cũng không nằm ngoài tiến trình này.
Việc chuyển đổi số trong lĩnh vực này hứa hẹn sẽ làm thay đổi cách tiếp cận của người dân với doanh nghiệp.
Chính quyền và ngược lại, đồng thời mang đến nhiều giá trị đột phá cho sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Rác thải sinh hoạt đang là mối nguy hại với môi trường và cuộc sống của con người.
Với tốc độ phát triển nhanh của xã.
Hội hiện nay, rác thải ngày càng được sinh ra nhiều hơn.
Nhiều chất thải cũng đồng nghĩa với việc ô nhiễm môi trường ngày càng trầm trọng.
Vì vậy, việc phân loại rác thải là một việc hết sức cần thiết.
Giúp cho môi trường sống của chúng ta ngày càng sạch đẹp hơn.
Tuy nhiên, không phải ai cũng thực hiện nghiêm túc công việc này.
Nhiều người trong số chúng ta đã quen với việc rác thải các loại chỉ cần cho vào túi, vứt đi là xong.
Điều này gây ảnh hưởng không nhỏ đến việc bảo vệ môi trường.
Trước thực tế này, nhiều đơn vị đã nghiên cứu và.
Đưa ra những ứng dụng nhằm hỗ trợ việc phân loại rác thải.
Do lượng khách đến quán đông nên ngày nào quán cà phê của anh Nguyễn Duy Diệu.
Ở quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh cũng thải ra một lượng rác lớn.
Anh Diệu cho biết, trước đây để giải quyết đống rác này.
Anh thường cho tất cả rác thải vào túi ni lông rồi vứt đi.
Chứ ít khi quan tâm đến việc phải phân loại.
Tuy nhiên, từ ngày được các cán bộ của Trung tâm ứng phó sự cố an toàn môi trường Tp Hcm.
Giới thiệu sử dụng ứng dụng phân loại rác.
Rác, anh đã bắt đầu tạo được cho mình thói quen phân loại rác.
Sau khi mà sử dụng cái ứng dụng Grab thì mình thấy rất là thuận tiện.
Mình có những cái đồ cũ hoặc là như thế nào đấy.
Mình có thể đăng lên hoặc là có thể phân loại rác trực tiếp.
Để cho nhân viên hoặc là một ứng dụng công ty nào đấy gom rác lại.
Họ thuận tiện hơn và mình cũng dễ dàng hơn trong việc xử lý rác của mình.
Ứng dụng Grab có nghĩa là gom rác.
Được thiết kế trên hai nền tảng web và thiết bị di động quản lý rác thải thông minh.
Với nhiều tính năng như thanh toán tiền rác online.
Theo dõi lịch trình thu, vị trí phương tiện thu gom.
Mạng lưới ve chai công nghệ, trao đổi đồ cũ.
Hướng dẫn thực hiện phân loại xác, gửi phản ánh vệ sinh môi trường.
Mối liên kết giữa người dân và người thu gom và chính quyền thì chưa có cao.
Chính vì vậy thì khi mà cái app mình ra đời á.
Thì mình muốn cho nó có sự liên kết.
Và cái thứ hai là cái phân loại rác.
Thành phố Hồ Chí Minh đang cố gắng thực hiện phân loại rác.
Cũng làm trên 10 năm rồi, tuy nhiên tới giờ thì chưa thành công.
Chính vì vậy thì mình mới suy nghĩ ra là cái ý tưởng là làm sao có một cái công cụ nào đó.
Một cái phần mềm hoặc là một cái app nào đó để thực hiện cái công tác này.
Thì chính vì vậy thì trong quá trình từ 2018 đến giờ, đến hiện tại.
Thì bên mình mới tiến hành là thiết kế và chỉnh sửa và cải tiến cái ứng dụng Grab.
Để làm sao thứ nhất là xây dựng một cái hướng đến một xây dựng một cái đô thị không rác.
Điểm đặc biệt của ứng dụng chính là tính năng phân loại rác.
Cụ thể, ứng dụng sẽ cung cấp cho người dùng những hướng dẫn, thông báo chính xác nhất.
Về phân loại rác tại nguồn nói riêng và thu gom rác nói chung.
Với tính năng này, các hộ gia đình sẽ nắm được lịch trình cụ thể.
Khoảng thời gian di chuyển và loại rác mà xe rác sẽ thu gom trong ngày.
Từ đó sẽ chủ động phân loại rác thải.
Đối với các loại rác thải điện tử hay rác thải cồng kềnh như rác xây dựng phát sinh.
Hộ gia đình chỉ cần đăng tải thông tin lên ứng dụng.
Các công ty xử lý rác sẽ biết vị trí để đến thu gom.
Những giai đoạn đầu tiên thì là tiêu chí về Grab thì nó cũng đơn giản, chỉ đơn giản là thanh toán tiền rác thôi. Nhưng mà càng sau này thì càng nhận thêm những góp ý nữa thì là về tiếp tục mở rộng ra tính năng là về tracking lịch trình thu gom rác của những người thu gom rác sinh hoạt. Thì ban đầu yêu cầu thì nó cũng tương đối đơn giản, nhưng mà sau này thì khi mà mở rộng ra thêm thì người người thu gom rác thải sinh hoạt họ cần có một cái giao diện khác với người sử dụng, người dân hàng ngày.
Giao diện của họ vậy là họ có thể chủ động họ đánh dấu được là ngày đó họ thu gom loại rác gì.
Rác vô cơ hay rác hữu cơ.
Và người dân là một giao diện khác chỉ để xem được cái hành động họ đã thông báo với người dân là như thế nào thôi.
Để mà người dân có thể bỏ rác ra đúng ngày.
Ngoài các tính năng trên thì sự thuận tiện chính là một trong những yếu tố quan trọng.
Mà đội ngũ phát triển ứng dụng Grab hướng đến.
Với việc xây dựng giao diện thân thiện, dễ sử dụng, thanh toán online.
Ngay cả với những người không thạo về công nghệ cũng dễ dàng sử dụng ứng dụng này. Những người lớn tuổi hoặc là những người công nhân viên chức thì họ sẽ cảm thấy là ồ, nó rất là tiện dụng cho người dùng, tại vì anh chị thì hay.
Đi làm suốt cả ngày thì không có để ý được cái lịch trình thu gom rác, với lại anh chị cũng không biết là đóng tiền rác là khi nào luôn, cho nên là nhiều khi họ cũng quên đi. Cho nên là khi mà có cái app này thì thường nó sẽ có một cái thông báo nó hiện lên cái điện thoại giống tin nhắn của điện thoại.
Thì sẽ báo được cho họ là sẽ thanh toán online rất là dễ dàng.
Hiện ứng dụng này đang được triển khai tại địa bàn phường 6, quận.
Qua đó nâng cao ý thức của người dân trong việc phân loại rác, tái sử dụng, tái chế.
Những sản phẩm còn hữu dụng và thực hiện theo chủ trương của thành phố Hồ Chí Minh.
Kết quả toàn phường thực hiện phân loại rác thành công đạt 70%.
Đội ngũ Grab đang tiếp tục triển khai dự án tại địa bàn quận Phú Nhuận.
Dự kiến đến hết năm 2022 sẽ triển khai áp dụng trên toàn thành phố.
Thông tin về ứng dụng Grab cũng đã kết thúc chương trình Chuyển động số tuần này của chúng tôi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình sau.